Kính thưa quý vị, nhằm đảm bảo hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang đẩy nhanh tập trung thực hiện công tác quản lý người xin ăn, người sinh sống nơi công cộng.
Không có nơi cư trú ổn định. Chính quyền cũng sẽ tổ chức tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho những người này.
Triển khai kế hoạch này, Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, Ủy ban Nhân dân 21 quận huyện sẽ phải tăng cường công tác kiểm tra.
Rà soát khắp địa bàn để kịp thời phát hiện và giải quyết các trường hợp sinh năng, sinh sống nơi công cộng.
Đặc biệt các đối tượng là người cao tuổi, người khuyết tật, trẻ em.
Nhằm bảo vệ tốt nhất cho sức khỏe và tính mạng của người dân.
Các địa phương sẽ phải thực hiện xét nghiệm sàng lọc covid mười chín để kịp thời xử lý ngăn chặn dịch lây lan.
Trong đó đã bóc tách được nhiều trường hợp dương tính với Covid-19 để đưa đi cách ly tập trung.
Đến thời điểm này thì đem về đây là khoảng 116 người lang thang sinh sống nơi công cộng trên cái địa bàn.
Đối với những trường hợp mà test nhanh Covid.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch sẽ tiến hành đưa đi các nơi cơ sở thu dung trên địa bàn quận 4.
Hiện nay thì qua báo cáo nhanh của các cơ quan y tế thì đến thời điểm này là test nhanh là 8 trường hợp là dương tính.
Thì sẽ xử lý là đưa vào các cơ sở thu dung để chữa bệnh cho các trường hợp này.
Để tránh cái tình trạng lây lan qua những trường hợp khác.
Cái thời gian dịch bệnh thì rất nhiều bà con là có thể là từ cái chỗ mà họ thuê nhà đó.
Rồi không có cái điều.
Kiện về nhà ở, chủ nhà lấy lại nhà thì họ bắt đầu là họ ra đường.
Và khi họ ra đường như vậy đó thì quá trình anh em đi làm thì mới phát hiện là.
Nhiều trường hợp sống ngoài đường như vậy thì họ là dương tính.
Khi mà mình test nhanh á, mình thấy dương tính.
Và cái chủ trương đầu tiên thì mình thấy là bà con mà để cho bà con sống cơ nhở ở bên ngoài.
Cái việc đầu tiên là mình thấy là cái đời sống của người ta là không ổn.
Trong tình hình dịch bệnh bây giờ mà để cho bà con.
Mình sống cơ nhỡ thì cái quan điểm đó là thấy là nó không có được.
Tại quận 3, lực lượng công an cũng đã tuần tra khép kín địa bàn.
Để vận động đưa những người sống lang thang về trung tâm an sinh xã hội.
Để lo ăn uống, chăm sóc sức khỏe, tránh được nguy cơ lây lan dịch bệnh từ những người này.
Mình chịu khó ở đây chút xíu để người ta đưa thêm một số người vào hoàn cảnh khó khăn.
Nữa. Người ta đưa về đây rồi mà sẽ đưa mình đến cái trung tâm bảo trợ đó, người ta đưa mình vô đó ở.
Chứ phải ngủ ngoài đường nữa nha. Ha chú ha. Chân nhậu vậy dân.
Chắc tối tối đi.
Bây giờ chú ngồi đây một xíu đi ha.
Đó thì ủy ban ta sẽ có đồ ăn cho mình.
Rồi chịu khó chút nha.
Tại vì dịch không có việc làm, không có hàng.
Tại vì đóng tiền ở nhà trọ.
Tiền gửi xe nữa là tốn tiền.
Đủ ăn 3 tháng rồi em lấy xe ra ngoài đường.
Cái tiệm chỗ chở hàng đó là ăn vô trong đó là ăn uống với thằng đó. Rồi tối rồi ra chỗ đó nằm ngủ. Thì mới vô đây được đâu.
Mới mới được một tháng à, rồi đứa chờ giờ xin người ta nhận những người trẻ không à, người già ta đâu có nhận.
Giờ phải chờ giờ phải hết mới dịch rồi giờ mới về được buôn mê ruột.
Mới đang ngồi ở ngoài đường tới bắt luôn vợ, bắt luôn sáng giờ.
Bên cạnh xét nghiệm Covid 19, lực lượng công an cũng sẽ thực hiện kiểm tra nhanh.
Với các chất ma túy, những người không có nơi cư trú rõ ràng để kịp thời xử lý.
Tiến hành test ma túy. Nếu người nghiện ma túy sống lang thang thì công an quận sẽ lập hồ sơ.
Đưa lên trường thanh thiếu niên 2 ở Củ Chi. Nếu người nghiện ma túy mà dương tính với Covid.
Thì theo chỉ đạo của Ủy ban nhân phố và sở động thì sẽ đưa lên trung tâm cai nghiện ma túy Bình Triệu.
Để cai nghiện ma túy và chữa Covid luôn.
Trong những ngày tới, chính quyền tp hcm cũng sẽ tổ chức tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Cho những người sống lang thang cơ nhở để sớm đạt được miễn dịch cộng đồng.